Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền cá cược hơn 180 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định Phùng Thế Tài và Nguyễn Thị Diễn Chi cùng góp vốn để điều hành đường dây cá cược bóng đá.
Qua mạng web bóng88com.
Sau khi móc nối với một số đối tượng hoạt động cờ bạc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Tài và Chi đã nhờ Phan Quang Tiền chia nhỏ 11 tài khoản đại lý để nhờ các đối tượng Bảo, Tiến, Thưởng.
Phân thành 57 tài khoản thành viên cho các con bạc tham gia đặt cược.
Tính từ tháng 8 năm 2022 cho đến ngày bị bắt giữ, Tài và các đối tượng đã sử dụng khoảng 3.700.000 điểm.
Để tham gia cá cược với số tiền lên tới hơn 180 tỷ đồng.